Kính chào quý vị và khán giả đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay thứ ba ngày 14 tháng 3, bản tin mở đầu với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán đối với ba công ty gồm công ty cổ phần.
Vận tải xăng dầu đường thủy Petrolimex, công ty cổ phần Gemadept và công ty cổ phần Louis Holding.
Cụ thể, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã ban hành quyết định số 5154 QD XPHC.
Xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán 125 triệu đồng.
Đối với công ty cổ phần vận tải xăng dầu đường thủy Petrolimex, địa chỉ trụ sở chính.
Tầng 7 tòa nhà số 322 Điện Biên Phủ, phường 22 quận Bình Thạnh, tp hcm.
Do không đảm bảo cơ cấu số lượng thành viên hội đồng quản trị độc lập.
Công ty không có thành viên hội đồng quản trị độc lập trên tổng số 7 thành viên hội đồng quản trị.
Xử phạt công ty cổ phần Gemadip địa chỉ tại phường Bến Nghé, quận 1, tp hcm.
Do không đảm bảo số lượng thành viên hội đồng quản trị độc lập số tiền 125 triệu đồng.
Xử phạt công ty cổ phần Louis Holding, địa chỉ tại số 14 Nguyễn Văn Vĩnh, phường.
Quận Tân Bình, tp Hcm do công bố thông tin không đúng thời hạn quy định số tiền 70 triệu đồng.
Làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để chiếm đoạt 1,3 tỷ đồng.
Hai vợ chồng Lê Văn Kỷ và Võ Thị Trinh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu.
Khởi tố và bắt tạm giam về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, tháng 4 năm 2021, Kỷ và vợ cầm cố thửa đất hơn 42.000 m hai.
Lấy 800 triệu đồng bằng hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của thửa đất nuôi trồng thủy sản.
Và thửa đất gia đình đang sinh sống. Khoảng 3 tháng sau, cả hai mượn lại giấy chứng nhận quyền sử dụng.
Thửa đất nuôi trồng thủy sản đem thế chấp ngân hàng vay 800 triệu đồng, sau đó làm giả giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng chính thửa đất này đưa lại cho nạn nhân đem cầm cố và nhận thêm 500 triệu đồng.
Chót lọt, hai đối tượng tiếp tục mượn lại nạn nhân giấy chứng nhận quyền sử dụng thửa đất còn lại.
Do nghi ngờ, nạn nhân đi xác minh thì phát hiện giấy tờ trên là giả, đồng thời xác thực thửa đất này.
Đã được chuyển nhượng với giá hơn 1,6 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng vừa triệt phá đường dây chuyên buôn bán và vận chuyển thuốc lá lậu.
Từ biên giới qua địa bàn thành phố Đà Nẵng để tiêu thụ. Tang vật thu giữ gần 40.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Giá trị gần 1 tỷ đồng.
Hai đối tượng chính trong đường dây gồm Trương Thị Hồng và Trần Thịnh cùng chú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Trước đó, cơ quan công an bắt quả tang Thịnh điều khiển xe ô tô đang vận chuyển 20.000 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Di chuyển vào thành phố, đấu tranh mở rộng, bắt thêm Trương Thị Hồng, chủ của số thuốc lá trên, khám xét tại nhà ở của Hồng.
Phát hiện thêm 19.900 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Thưa quý vị, thời gian qua nhiều nạn nhân bị dụ dỗ tham gia các gói đầu tư không cần làm gì cũng có tiền theo ngày của một số kẻ lừa đảo tự xưng đến từ các quỹ đầu tư lớn ở Việt Nam.
Theo các chuyên gia thì việc tạo lập các hội nhóm, các ứng dụng, thậm chí là các website giả mạo là rất dễ dàng.
Và vì hám lợi, thiếu hiểu biết nên là đã có hàng trăm người đã trở thành nạn nhân của các loại tội phạm này.
Giả mạo quỹ đầu tư để lừa đảo, đầu tư vào sàn forex.
Lãi 5% một ngày, nộp tiền nhiều thì đảm bảo lãi lên tới 10 mười năm một ngày.
Mua cổ phiếu hãng ô tô điện Tesla của Mỹ thì lợi nhuận lên đến 30%, đã có khoảng 400 người tham gia.
Hay quỹ Dragon Capital cũng bị kẻ lừa đảo dùng logo mạo danh để cho vay qua app.
Vâng, dụ dỗ những người nhẹ dạ chuyển một số tiền nhỏ với mức sinh lời cao, sau đó thì chuyển một số tiền lớn.
Nhưng khi nhà đầu tư thua lỗ liền bị cắt liên lạc.
Theo cơ quan công an thì thủ đoạn này không mới.
Tuy nhiên thì với lời dụ dỗ ngon ngọt, khơi gợi lòng tham của không ít người.
Nên là gần đây liên tục có nhiều người gửi đơn trình báo đến cơ quan chức năng sau khi bị mất nhiều tiền.
Thưa quý vị, chuyển sang những thông tin khác.
Theo quy định của pháp luật, việc tổ chức hụi được thực hiện nhằm mục đích tương trợ lẫn nhau.
Và phải tuân thủ các nguyên tắc cơ bản của luật dân sự.
Không được tổ chức hụi để cho vay lãi nặng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, huy động vốn trái pháp luật hoặc các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Tuy nhiên thì trên thực tế quá trình tổ chức chơi hụi.
Các bên tham gia thường chỉ dựa vào niềm tin mà bỏ qua các ràng buộc pháp lý.
Dẫn đến việc khó giải quyết tranh chấp và xử lý vi phạm khi xảy ra vỡ hụi.
Phản ánh tại địa bàn tỉnh Bến Tre tiếp tục là lời cảnh tỉnh đến những ai đang có và đang có ý định chơi hụi.
Chỉ dựa vào niềm tin và lợi nhuận trước mắt.
Cách đây chưa lâu, một vụ vỡ hụi lớn đã xảy ra tại xã Quế Sơn, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Gây bức xúc, thất thoát tài sản cho hàng trăm người dân địa phương và một số vùng lân cận.
Từ tháng 2 năm 2019 đến tháng 7 năm 2021, bà Hồ Thị Thu Tím, sinh năm 1975.
chú xã Quế Sơn đã tổ chức 42 dây hụi với tổng số tiền huy.
Động trên 20 tỷ đồng, sau đó tuyên bố vỡ hụi, không có khả năng hoàn lại tiền cho các hụi viên.
Hiện tại, những tài sản do bà Tím đứng tên đã bị tòa án kê biên để thi hành án dân sự.
Theo đơn khởi kiện của một số hụi viên.
Phần hội ví dụ như 30 tháng mãn thì em mượn trong đó, em hốt để em xoay sở trả lãi, đóng lãi cho người ta.
Thì sau khi mãn xong rồi em mới mượn tiền vay á, mới trả lại hụi cho người ta.
Cái dần dần em xây dần vậy.
Có rất nhiều người tham gia chơi hụi với bà Tím hiện không nhận được tiền đền bù, gây bức xúc.
Thư kiện kéo dài tại địa phương và các cơ quan cấp tỉnh.
Những người này đã đóng cho chủ hụi hàng trăm triệu đồng nhưng khó có khả năng thu hồi.
Đa số đều mong muốn cơ quan chức năng xử lý hình sự đối với bà Tím.
Nhưng hôm nay thì được công an huyện là vào cuộc giúp đỡ rồi.
Thì tôi mong cái cơ quan cỡ nhà nước của công an huyện thì giúp đỡ người dân cho tận tình, khách quan và cái thời gian sớm nhất.
Để điều tra ra những cái tiền bạc từ ông Nhàn bà Tím.
Lường gạt chiếm đoạt tài sản từ 2010 của bà con đến nay đi về đâu là để trả lại cho bà con.
Chỉ tính trong 2 năm qua, cơ quan điều tra các cấp trong tỉnh Bến Tre đã tiếp cận hàng chục đơn tố cáo liên quan đến hụi.
Trong đó đã thụ lý điều tra giải quyết 10 vụ có dấu hiệu của tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn các trường hợp khác, hướng dẫn người dân khởi kiện dân sự theo quy định của pháp luật.
Quá trình điều tra, xác minh, chứng minh tội phạm.
Gặp rất nhiều khó khăn do thực tế, việc tổ chức hụi đều được những người tham gia tự thỏa thuận với nhau.
Về hình thức lập dây hụi, biện pháp chơi hụi, cách thức hốt hụi và giao nhận tiền hụi.
Các hoạt động này diễn ra trong thời gian dài, cả chủ hụi lẫn hụi viên đều không tuân thủ.
Và thực hiện theo đúng quy định của pháp luật về hụi.
Trong trường hợp phát sinh tranh chấp về hụi nói chung, có thể giải quyết bằng con đường.
Thương lượng, hòa giải, thỏa thuận với nhau hoặc yêu cầu tòa án giải quyết theo quy định của pháp luật.
Đó là khi mà góp hụi hoặc giao hụi thì phải lập thành biên nhận, giao cho mỗi bên giữ một bản.
Có như thế thì mới có căn cứ để tự bảo vệ mình khi mà phát sinh ra tranh chấp.
Để ngăn chặn xảy ra vỡ hụi hoặc lợi dụng hụi để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Cần sự vào cuộc hành động của toàn xã hội.
Đặc biệt đối với người tổ chức tham gia chơi hụi phải thận trọng.
Tuân thủ quy định của pháp luật để bảo vệ quyền lợi của chính mình. Thưa quý vị, trong dự thảo luật nhà ở xã hội, Chính phủ quy định bổ sung một số nội dung liên quan phát.
và ưu đãi chủ đầu tư dự án xây dựng nhà ở xã hội
Đất để xây dựng và ưu đãi chủ đầu tư dự án xây dựng nhà ở xã hội. Theo đề xuất của Chính phủ, trong trường hợp không dùng ngân sách xây nhà ở xã hội.
Chủ đầu tư sẽ hưởng các ưu đãi như là được nhà nước giao đất.
Không thu tiền sử dụng đất toàn bộ diện tích dự án.
Được miễn và giảm thuế giá trị gia tăng, thu nhập doanh nghiệp.
Được hưởng lợi nhuận định mức 10% và phần diện tích xây dựng nhà ở xã hội.
Chủ đầu tư cũng được dành một phần quỹ đất hoặc phần diện tích sàn.
Thuộc khối đế công trình để kinh doanh dịch vụ, thương mại và hạch toán riêng.
Hưởng lợi nhuận thu được từ hoạt động này.
Quy định của chính phủ cũng nêu rõ giá bán nhà ở xã hội với các dự án không dùng nguồn ngân sách.
Sẽ được tính đúng, đủ các chi phí để chủ đầu tư thu hồi vốn xây dựng.
Trường hợp chủ đầu tư nhà ở xã hội để cho thuê sẽ được bán nhà sau 10 năm theo giá trị của thị trường.
Nhưng phải nộp tiền sử dụng đất và các loại thuế theo quy định.
Trong khi đó thì người mua nhà ở xã hội chỉ được bán lại sau 5 năm mua.
Và thuê nhà theo thị trường, quy định này tương tự trong luật hiện hành.
Trong năm 2022, diện tích nuôi tôm của tỉnh Nghệ An đạt 2.260 ha.
Sản lượng tôm thương phẩm thu hoạch được đạt 9.200 tấn và giá trị ước đạt 1.650 tỷ đồng.
Bằng 138% so với năm 2021.
Tuy nhiên, tình hình bệnh trên tôm nuôi năm 2022.
Tăng cao so với cùng kỳ năm 2021, tổng diện tích bị bệnh là 116 hectare, gấp 4,9 lần so với năm 2021.
Theo khuyến cáo của cơ quan chuyên môn, năm 2023, tình hình dịch bệnh trên tôm sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Do ảnh hưởng của môi trường nước, khí hậu, người nuôi tôm đề xuất nhà nước cần nạo vét.
Nâng cấp các dòng sông chính trong vùng nuôi tôm để giảm ô nhiễm môi trường nguồn nước.
Các cơ quan chuyên môn cần thực hiện tốt công tác quan trắc môi trường.
Để kịp thời thông báo đến người nuôi, quản lý tốt chất lượng tôm giống.
Kế hoạch năm 2023, diện tích nuôi tôm của Nghệ An đạt 2.200 ha.
Sản lượng nuôi trồng thủy sản là 10.000 tấn.
Sản xuất ương dưỡng tôm giống 2.400 triệu con và đối tượng nuôi tôm là tôm thẻ chân trắng.
Hình thức nuôi chủ yếu là thâm canh, áp dụng và nhân rộng mô hình công nghệ cao trong nuôi tôm.
Theo hình thức thâm canh và siêu thâm canh.
Việt Nam cũng xác định mục tiêu rõ ràng là làm tập trung cho cà phê Robusta.
Hay còn được gọi là cà phê vối với vị đắng đặc trưng, đặc sản chứ không phải là Arabica, loại cà phê chè.
Và điều này buộc các nhà xuất khẩu phải đầu tư nhiều hơn cho các trang trại liên kết.
Để tạo ra những sản phẩm có giá trị đặc sản được người tiêu dùng chấp nhận và lựa chọn.
Và để đề án này được phát triển, cà phê đặc sản Việt Nam giai đoạn năm.
do bộ nông nghiệp và bộ nông nghiệp
Và Phát triển Nông thôn phê duyệt đang được triển khai tại 8 tỉnh Điện Biên, Sơn La, Quảng Trị, Con Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông và Lâm Đồng.
Cũng đã khẳng định thêm cho hướng đi này.
Trang trại cà phê đặc sản này được kiến tạo gồm 3 tầng, trụ hồ tiêu trồng làm cây chắn gió, cà phê là cây chủ đạo và thảm cỏ.
Đây là môi trường lý tưởng để cây cà phê phát triển thuận theo tự nhiên, cho ra hạt cà phê đặc sản.
Khi cỏ quá tốt, thay vì nhổ bỏ hay phun thuốc.
Trừ thì chỉ cần cắt ngang bề mặt là có thêm nguồn phân bón hữu cơ cho cây cà phê.
Mình làm theo cái hướng này thì 1 hectare chỉ hết từ 2 tới 3 công đi phát cỏ thôi.
Còn nếu mà mình làm cuốc thì phải hết tới mười mấy gần 20 công đó.
Bây giờ cái thời tiết nó khắc nghiệt, nhưng khi mà mình làm theo có cây bóng mát, có cỏ, có này nọ thì nó sẽ ổn định hơn.
Tạo điều kiện cho bà con đầu vào cũng như phân bón, cũng tập huấn được nhiều lần.
Cũng hiểu được nâng cao năng lực phát triển sản xuất cũng như là bán cho hợp tác xã giá cao nếu mà làm tiêu chuẩn cà phê tốt.
Các doanh nghiệp, các hợp tác xã sản xuất cà phê đã xác định nông dân là người quyết định chất lượng cho toàn chuỗi giá trị.
Do đó đã liên kết với nông dân để hoàn thiện các phương pháp và quy trình chế biến cà phê đặc sản.
Hiện người nông dân đang sản xuất theo hướng xây dựng cụm cảnh quan cà phê bền vững.
Với phương thức này, hạt cà phê sẽ đáp ứng được các yêu cầu khắt khe về chất lượng.
Nên cà phê đặc sản.
Về hóa chất, về phân bón, về thuốc bảo vệ thực vật được kiểm soát và thậm chí là giảm thiểu không xuất hiện.
Kiểm soát chặt chẽ cho nên cái quả cà phê nó đạt đến cái tích lũy tự nhiên rất là ổn định.
Quả của nó đáp ứng rất tốt và gần như đầy đủ các cái tiêu chuẩn của cái quả cà phê cho chế biến đặc sản.
Ngoài thay đổi phương thức sản xuất, cà phê đặc sản còn đòi hỏi người nông dân phải tuân thủ nghiêm ngặt quy trình chế biến.
Cà phê phải hái chín trên 90%, ủ lên men tự nhiên.
Đến nay, trong số 580.000 hecta cà phê của Tây Nguyên đã có 50% diện tích đạt các chứng nhận tiêu chuẩn quốc tế.
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam.
Xin mời quý vị quan tâm theo dõi.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế.
Phương Nam. Thưa quý vị, giá mít tại các tỉnh miền Tây dịp này đang tăng mạnh.
Nhiều nơi giá đã tăng từ 5 đến 6 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Điều này đã khiến cho nhiều nhà vườn tại miền Tây đang chuyển qua trồng bích thay vì các loại cây khác.
Việc đây có thể khiến cho cân bằng cung cầu thị trường nguy cơ bị dư thừa trong thời gian tới.
Giống như các sản phẩm khác trong thời gian qua như.
Theo nhiều nhà vườn tại các tỉnh miền Tây như Vĩnh Long, Đồng Tháp.
Nếu giá mít năm ngoái chỉ bán với giá 7 đồng một kg.
Thì năm nay người trồng mít đang thắng lớn khi giá mít lên cao kỷ lục.
Giá 52 đồng kg bán lẻ và bán sỉ với giá gần 40 đồng kg.
Lãi lớn đã khiến nhiều nhà vườn ồ ạt chuyển qua trồng mít thay cho các loại cây trồng khác.
Tại Vĩnh Long hiện đã có hơn 550 hectare mít thái và đang tăng nhanh.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Vĩnh Long đã khuyến cáo người dân.
Không nên trồng mít ồ ạt nhằm tránh cảnh cung vượt cầu như đã từng xảy ra.
Đối với các loại trái cây khác.
Liên quan đến việc lên phương án bồi thường, hỗ trợ và tái định cư.
Đối với người dân có đất bị thu hồi trên địa bàn năm hai nghìn hai mươi ba.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ban hành quy định về hệ số điều chỉnh giá đất.
Áp dụng từ ngày 18 tháng 3.
Theo đó, người dân có đất bị thu hồi trên địa bàn thành phố sẽ được bồi thường tối đa.
Gấp 25 lần so với giá đất nhà nước.
Cụ thể, khu vực có hệ số cao nhất là huyện Hóc Môn 10 25 lần và thành phố Thủ Đức 6 25 lần.
Khung hệ số này được tăng 10 đơn vị so với năm 2022, tối đa 15 lần.
Kế tiếp là các huyện Bình Chánh 6 đến 22 lần, Nhà Bè 10 đến 21 lần, Củ Chi 13 đến 20 lần.
Các địa phương còn lại có khung hệ số tối đa dưới 20 lần.
Các loại đất phi nông nghiệp không phải đất ở được bồi thường theo tỷ lệ khác nhau.
Bao gồm đất thương mại, dịch vụ tính bằng 80% giá đất ở liền kề.
Đất khác như đất sản xuất kinh doanh phi nông nghiệp, không phải là đất thương mại dịch vụ.
Đất nghĩa trang, nghĩa địa, đất giáo dục y tế, đất tôn giáo tính bằng 60% giá đất ở liền kề.
Còn đất nông nghiệp tại tp hcm có hệ số cao 5 38 lần giá nhà nước.
Trong khi năm ngoái hệ số cao tối đa chỉ 35.
Địa phương có hệ số cao nhất là huyện Bình Chánh với khung hệ số 15 đến 38 lần giá nhà nước.
Thưa quý vị, tính đến hết tháng 2 năm 2023, tổng số vốn giải ngân cho các dự án đầu tư công.
Của thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạt 1% so với kế hoạch vốn được giao.
Trước thực trạng trên, Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa ban hành văn bản khẩn gửi các sở, ban ngành.
Cùng Ủy ban Nhân dân các quận huyện, thành phố Thủ Đức thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư công năm nay.
Theo báo cáo của Kho bạc Nhà nước tp Hcm, tính đến hết tháng 2 năm 2023.
Tổng số vốn giải ngân của thành phố là 369 tỷ đồng, đạt 1% so với kế hoạch vốn.
Đã được Ủy ban Nhân dân thành phố giao trong năm 2023 và đạt 0,5.
So với tổng kế hoạch được chính phủ giao.
Nhằm đạt được tỷ lệ giải ngân ít nhất 95% theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Ủy ban nhân dân tp hcm có văn bản khẩn gửi các sở ngành quận huyện.
Và các ban quản lý dự án đầu tư xây dựng về đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao các đơn vị, đặc biệt là ban quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình.
Khẩn trương thực hiện hoàn thành, báo cáo và đề xuất đúng thời gian yêu cầu các nhiệm vụ.
Đồng thời chủ động phối hợp với các đơn vị liên quan, tập trung cao độ tháo gỡ các khó khăn vướng mắt.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án và giải ngân vốn đầu tư công năm nay.
Trong chiều ngày 14 tháng 3, ban tổ chức Ngày hội Công nghệ Tài chính Sáng tạo.
Final Product Day công bố thông tin đầu tiên về mùa thứ hai.
Hai mảng nội dung chính sẽ khai thác sâu ở sự kiện năm 2023 là các xu hướng ứng dụng AI.
Trong công nghệ tài chính, đặc biệt liên quan đến mảng thanh toán và ngân hàng số.
Là chuỗi sự kiện kết hợp triển lãm công nghệ tài chính và phiên thảo luận chuyên sâu của công ty đầu ngành.
Mùa thứ hai dự kiến sẽ có các chủ đề xu hướng năm 2024.
Có thể kể đến như ngân hàng quốc tế tại Việt Nam và cơ hội bỏ ngỏ cho việc phát triển fintech.
Kết hợp trí tuệ nhân tạo trong công nghệ tài chính.
Chinh phục tệp khách hàng Gen Z và Millennials trong ngành dịch vụ tài chính và thanh toán không tiền mặt.
Sự kiện mùa 2 lấy chủ đề "Đổi mới vượt qua biến động".
Tổ chức xuyên suốt ngày 25 tháng 3 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo báo cáo của Việt Nam Startup Industry Report 2022 của Nextrends.
Fintech vẫn là mảng thu hút nhiều vốn đầu tư nhất với tổng vốn là 138 triệu đô la Mỹ.
Trong đó startup fintech của Việt Nam có tổng đầu tư đạt 137,9 triệu đô la Mỹ.
Chiếm 2,3% giá trị thương vụ trong khu vực, nhận được 14 thương vụ đầu tư.
Chiếm 6% tổng lượng thương vụ lĩnh vực fintech Đông Nam Á.
Thưa quý vị, có thể nói đại dịch Covid.
Covid 19 đã làm thay đổi hoàn toàn từ nhận thức, cơ cấu thị trường.
Hệ thống dịch vụ, sản phẩm của ngành du lịch.
Du lịch Việt Nam phải đối mặt với vấn đề cạnh tranh gây gắt về điểm đến.
Sản phẩm dịch vụ du lịch trong thu hút thị trường khách nước ngoài.
Đồng thời, theo nhiều doanh nghiệp, chính sách visa hiện tại của nước ta.
Là một trong những rào cản lớn nhất cần phải tháo gỡ và cần có những cơ chế đột phá hơn.
Nhằm tạo thuận lợi và thu hút khách quốc tế.
Theo các chuyên gia, Việt Nam là một trong những quốc gia đi đầu.
Trong khu vực mở cửa du lịch từ ngày 15 tháng 3 năm 2022.
Nhờ triển khai thành công chương trình vaccine covid mười chín.
Thế nhưng, trong khi các quốc gia khác ở Đông Nam Á đều hoàn thành.
Thậm chí vượt mục tiêu, thì Việt Nam đã thất bại với mục tiêu đón 5 triệu khách quốc tế.
Cả năm 2022 chỉ đạt 3,66 triệu lượt khách quốc tế.
Chính sách visa đối với khách quốc tế còn bất cập.
Số quốc gia được miễn ít, thời gian ngắn, thủ tục phức tạp.
Được xem là điểm nghẽn chính sách cản trở quốc tế đến Việt Nam so với các nước.
Trước đại dịch Covid thì chúng ta thu hút khách quốc tế bằng một nửa Thái Lan. Thế còn năm 2022 thì bây giờ chúng ta tụt xuống còn bằng 1/3 Thái Lan.
Và nếu mà làm ăn không tốt thì có thể năm nay chúng ta còn bằng 1/4 Thái Lan thôi.
Thì như vậy so với trong cạnh tranh quốc tế thì họ tiến ta lùi.
Để tạo lợi thế cạnh tranh điểm đến sau dịch.
Hàng loạt quốc gia vùng lãnh thổ đã chủ động tạo đòn bẩy từ chính sách thị thực.
Thái Lan kéo dài thời gian lưu trú từ 30 lên 45 ngày, từ 15 lên 30 ngày.
Đài Loan áp dụng trở lại chính sách e-visa quang hồng.
Hướng đến khách đi tour đi.
Theo đoàn của các công ty lữ hành với thủ tục đơn giản nhanh chóng.
Hàn Quốc nối lại loại hình thị thực cho phép khách ra vào nhiều lần.
Thời hạn lưu trú 30 ngày, không giới hạn số lần xuất nhập cảnh trong 5 năm.
Trong khi Việt Nam mới chỉ miễn thị thực cho 24 quốc gia.
Theo hình thức đơn phương và song phương.
Visa là cánh cửa đầu tiên và là một trong những lợi thế cạnh tranh đầu tiên.
Thế còn muốn khách có thể là yếu tố quyết định tiếp theo ở lại.
Chi tiêu quay trở lại nhiều lần hay chính là những cái cánh tay nối dài.
Truyền thông điểm đến cho chúng ta thì chính là sản phẩm.
Là dịch vụ, là lợi thế cạnh tranh, là mua sắm.
Vấn đề visa chỉ là một phần trong phát triển du lịch bền vững.
Đóng góp tích cực hơn cho kinh tế.
Theo các chuyên gia.
Ngành du lịch vẫn cần sự rà soát hoàn thiện lại từ trang web, giao diện, tên miền.
Và thời gian giải quyết visa điện tử.
Đồng thời cần có sự đổi mới đồng bộ trong việc thiết kế sản phẩm cho phù hợp với từng thị trường trọng điểm.
Tận dụng những điều kiện lợi thế mà Việt Nam có.
Quốc gia đó có đủ hấp dẫn họ không? Cái thứ hai là cái sản phẩm gì mà nổi trội mà họ nhớ đến.
Nói đến là họ nhớ liền.
Phải có gì khác biệt chứ.
Còn nhớ chứ, trong một cái xã hội thông tin ngồn ngộn thế này.
Nếu chúng ta không có sự độc đáo khác biệt về sản phẩm tiếp cận.
Thì lập tức chúng ta sẽ chìm nghỉm trong đó.
Chúng ta không có cờ để chúng ta làm để truyền thông.
Hệ thống tài nguyên chúng ta có.
Và với lợi thế du lịch đó thì nếu mà chúng ta có những cái chính sách mang tính cạnh tranh hơn.
Thì chúng ta sẽ khai phá một cách hiệu quả hơn đối với những lợi thế chúng ta đang có.
Và vị thế của du lịch Việt Nam trên bản đồ du lịch thế giới sẽ ngày càng được cải thiện.
Trong 3 năm trước đại dịch Covid-19.
Trung bình khách quốc tế đến Việt Nam chỉ bằng 1/5 khách nội địa.
Nhưng đóng góp khoảng hơn 55% tổng thu nhập từ khách du lịch.
Hay như năm 2019, tổng thu từ khách du lịch quốc tế chiếm 18,3 tỷ usd.
Trong tổng doanh thu 32,8.
Tỷ đô la Mỹ mà toàn ngành du lịch tạo ra.
Với việc khách quốc tế đóng vai trò quan trọng trong việc phục hồi du lịch Việt Nam hiện nay.
Gỡ rào cản visa, tạo đòn bẩy thị thực sẽ giúp đạt mục tiêu đón 8 triệu khách quốc tế năm 2025.
Mặc dù thị trường chưa biết được liệu sự thất bại của SVB có gây ra rủi ro lan rộng.
Đối với hệ thống tài chính hay không?
Nhưng những thông tin này đã khiến cho các nhà đầu tư khá hoang mang.
Vậy thị trường chứng khoán sẽ phản ứng như thế nào trước thông tin này?
Mời quý vị cùng theo dõi.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Vào sáng ngày 10 tháng 3 theo giờ Mỹ, Silicon Valley Bank, mã SVB đã dừng hoạt động.
Sự kiện SVB đã đánh dấu vụ phá sản lớn thứ hai của một tổ chức tài chính trong lịch sử Mỹ.
Kể từ năm hai nghìn mười.
Nhìn nhận về tác động của sự kiện này, giới phân tích đưa ra quan điểm không quá bi quan.
Khi cho rằng với quy mô như Silicon Valley Bank không ảnh hưởng quá nhiều đến thị trường tài chính.
Xét về cái quy mô thì chúng ta thấy rằng là mức độ quy mô thì nó vẫn thấp hơn so với.
Cái đợt khủng hoảng xảy ra của Lehman Brothers.
Cái thứ hai nữa đó là xét về những cái chỉ số an toàn tài chính thì rõ ràng là.
Hiện nay thì tất cả các những cái ngân hàng này vẫn có những cái chỉ số an toàn hơn.
Và cái thứ ba nữa là cái sự can thiệp kịp thời của chính phủ.
Như chúng ta thấy là thời gian vừa rồi Fed cũng đã đưa ra những cái gói cứu trợ.
Để đảm bảo được cái tính thanh khoản cho người gửi tiền.
Và cũng như cái hệ thống ngân hàng.
Như vậy thì tôi cho rằng là cái mức độ ảnh hưởng nó có thể sẽ thấp hơn.
Bộ Tài chính cũng như là Fed đã đưa ra một cái thông tin là sẽ đảm bảo.
Cái quyền lợi của các bên khi mà VB phá sản và 100% các khoản tiền gửi.
Sẽ vẫn được rút bắt đầu từ ngày 13 tháng 3.
Do đó thì cái ảnh hưởng của việc FPV đối với thị trường Việt Nam nó cũng sẽ tương tự.
Tuy nhiên, đối với về mặt tâm lý của nhà đầu tư thì họ có thể bị ảnh hưởng phần nào.
Tuy nhiên, cái tác động về mặt tâm lý của nhà đầu tư.
Nó chỉ là tác động nhất thời, chỉ một hai phiên.
Xét về quy mô, SVB chỉ có khoảng 212 tỷ đô la Mỹ.
Còn Lehman Brothers thời 2008 là 639 tỷ đô la Mỹ.
Do đó, chuyên gia cho rằng SVB vẫn chưa đủ sức gây ra một cuộc khủng hoảng tương tự năm 2008.
Áp lực tâm lý khiến thị trường trong đầu tuần có thể sẽ trùng xuống nhưng không quá mạnh.
Và tâm lý nhanh chóng lấy lại tích cực vào cuối tuần.
Bởi dòng tiền đã có sự hồi phục tốt trong những phiên gần đây.
Cộng thêm nhiều thông tin hỗ trợ tích cực từ các quỹ ngoại cũng là lực đỡ quan trọng.
Trong thời gian gần đây thì dòng tiền cũng đang có dấu hiệu là quay trở lại thị trường.
Đặc biệt nhất là sau những cái chuỗi bán ròng trước đó vào cái thời điểm tháng 2 của khối ngoại.
Thì họ đang có những cái dấu hiệu rục rịch là quay trở lại mua ròng của nhà đầu tư nước ngoài.
Khi mà trong thời gian gần đây chúng ta biết là các quỹ ETF cũng đã có cái trạng thái là huy động ròng trở lại.
Nhất là Fubon thì họ cũng đã được nâng cái mức huy động vốn của mình lên thêm 4.000 tỷ.
Đầu tư vào thị trường Việt Nam.
Thì tôi nghĩ đó là những cái tín hiệu tích cực để cho thấy là dòng tiền đang có những cái khuynh hướng và dấu hiệu quay trở lại thị trường.
Thị trường khả năng vẫn tiếp tục quá trình tích lũy trong biên giới với hỗ trợ quanh từ 1020 đến 1000.
Kháng cự quanh mức 1070 đến 1000.
Chỉ báo cho thấy dòng tiền ngoài thị trường vẫn đang chờ đợi các cơ hội để giải ngân vào các cổ phiếu giá rẻ.
Sự phân hóa của dòng tiền cho nhà đầu tư hy vọng rằng các cơ hội cụ thể vẫn tồn tại.
Thay vì tất cả các cổ phiếu đều có triển vọng bi quan theo chỉ số chung.
Về mặt dài hạn thì thị trường nó sẽ phục hồi.
Thì chắc chắn là những cổ phiếu nó sẽ có sự phân hóa khá là mạnh.
Thì những nhóm cổ phiếu nó sẽ bị tác động nhiều.
Giống như là nhóm cổ phiếu liên quan tới việc huy động trên thị trường trái phiếu, giống như là ngành bất động sản.
Thì nó sẽ chịu tác động và có sự điều chỉnh và rất khó để phục hồi vào nửa cuối năm 2023.
Tuy nhiên, đối với một số những nhóm cổ phiếu nó có câu chuyện riêng.
Cũng như cái yếu tố cơ bản nó hỗ trợ thì nó sẽ hỗ trợ, nó sẽ có sự phục hồi khá là nhiều.
Giống như một số nhóm cổ phiếu liên quan tới đầu tư công, vật liệu xây dựng.
Hoặc là một số cổ phiếu liên quan tới nhóm của ngành dầu khí.
Cục Dự trữ Liên bang Fed đã thông báo rằng Bộ Tài chính, Fed và Công ty Bảo hiểm Liên bang FDIC đang thực hiện các hành động quyết liệt.
Nhằm bảo vệ nền kinh tế Mỹ bằng cách củng cố niềm tin của người dân về hệ thống ngân hàng tại quốc gia này.
Các cơ quan cũng sẽ tạo điều kiện hết sức có thể.
Nhằm giúp các ngân hàng có khả năng đáp ứng nhu cầu rút tiền của khách hàng.
Có thể thấy sự sụp đổ này mang tính nội bộ của Silicon Valley Bank hơn là một rủi ro mang tính hệ thống. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.